Sáng ngày 23 tháng 11, ông Bùi Ngọc Ảnh, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Tam Kỳ, Quảng Nam cho biết, trong buổi sáng cùng ngày ghi nhận 7 trường hợp dương tính COVID-19.
Tất cả trường hợp trên đều là nhân viên quán karaoke trên địa bàn, trong đó có 6 người ở chung phòng trọ tại đường Trần Nguyên Hãn, phường An Mỹ, thành phố Tam Kỳ.
Cụ thể, thông tin dịch tễ và lịch trình di chuyển của bệnh nhân HTTD, 19 tuổi, ở trọ tại đường Trần Nguyên Hãn.
Khoảng 18 h ngày 20 tháng 11 đi ăn quán mì gà ở đường Trần Nguyên Hãn. Ngày 21 tháng 11 đi ăn tại phố bia trên đường Lý Thường Kiệt cùng một số người.
Tương tự, bệnh nhân HTV, 21 tuổi, từ ngày 18 đến ngày 22 tháng 11, thường xuyên ở tại ba địa chỉ là số 8 Trần Nguyên Hãn, 135 Lê Lợi và karaoke Thiên Đường, đường Lý Thường Kiệt, có tiếp xúc trực tiếp với những người ở cùng phòng trọ.
Ngày 21 tháng 11, đi ăn tại quán phố bia trên đường Lý Thường Kiệt cùng những người trong nhà trọ.
Bệnh nhân HTKA, 26 tuổi, chiều ngày 20 tháng 11 uống cà phê Cocro, đường Lê Lợi với bạn cùng phòng trọ. Chiều 21 tháng 11 đến Viettel Quảng Nam gửi tiền.
Bệnh nhân NTN, 25 tuổi, từ ngày 18 đến ngày 22 tháng 11, thường xuyên ở tại ba địa chỉ là số 8 Trần Nguyên Hãn, 135 Lê Lợi và karaoke Thiên Đường.
Chiều ngày 20 tháng 11 uống cà phê Copro. Ngày 21 tháng 11 đi chợ thương mại, tối đi ăn tại quán phố bia trên đường Lý Thường Kiệt.
bệnh nhân ttbh hai mươi sáu tuổi đường lý thường kiệt cùng một số người
Hai mươi sáu tuổi, chiều ngày 18 tháng 11 uống cà phê Cocro, ngày 21 tháng 11 đi ăn tại quán phố bia trên đường Lý Thường Kiệt.
Bệnh nhân IH, 23 tuổi, từ ngày 17 đến ngày 20 tháng 11 đi làm tại karaoke Paradise số 135 137 đường Lê Lợi, sau đó về số 8 Trần Nguyên Hãn và ngược lại.
Vào khoảng 23 h ngày 21 tháng 11, bệnh nhân đến quán karaoke Paradise làm việc. Khoảng 3 giờ sáng 22 tháng 11 đến quán phố bia đường Lý Thường Kiệt với các bạn cùng phòng.
Bệnh nhân LTN, 26 tuổi, tối ngày 19 tháng 11 đi làm tại quán Paradise, tiếp xúc với khách và nhân viên tại quán, đến khuya về tại 28 Điện Biên Phủ.
Ngày 20 tháng 11 đi làm tại quán Paradise có tiếp xúc với khách và nhân viên. Ngày 21 tháng 11 đi ăn tại quán Phố Bia trên đường Lý Thường Kiệt cùng nhóm phòng trọ.
Nhóm bệnh nhân này cùng đi xét nghiệm test nhanh COVID-19 chiều ngày 22 tháng 11 cho kết quả dương tính COVID-19, sau đó xét nghiệm lại bằng PCR khẳng định dương tính. Tất cả đều tiêm một.
Mũi vaccine hiện đã được đưa đi điều trị. Hiện nay, Ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh COVID-19 thành phố Tam Kỳ đã phong tỏa tạm thời các địa điểm liên quan và truy vết các trường hợp F1, F2.
Bắt đầu từ 0 giờ sáng nay ngày 23 tháng 11, tỉnh Nghệ An đã tạm dừng các hoạt động cơ sở kinh doanh các dịch vụ có nguy cơ lây nhiễm cao để phòng chống dịch.
Cụ thể, cơ sở thẩm mỹ, massage, vũ trường, karaoke, quán bar, internet, trò chơi điện tử.
Hoạt động thể dục thể thao, tổ chức hoạt động phải đảm bảo quy định phòng chống dịch.
Hình thức không khán giả. Hoạt động quán ăn, nhà hàng giảm 30% lượng khách hàng tại cùng một thời điểm. Cơ sở làm tóc và cắt tóc phải có 100% người lao động được tiêm vaccine đủ liều.
Các hoạt động tôn giáo, tín ngưỡng thờ tự phải có kế hoạch và chịu trách nhiệm triển khai các biện pháp đảm bảo phòng chống dịch theo quy định của Bộ Nội vụ và không quá 20% sức chứa của nơi tổ chức và không quá 70 người tham gia.
Được phép tổ chức không quá 40% sức chứa của nơi tổ chức và không quá 140 người tham gia nếu 100% người tham gia đã tiêm đủ liều vaccine.
Hoặc khỏi bệnh covid mười chín có kết quả xét nghiệm sars cov hai âm tính có hiệu lực theo quy định.
Trước đó, sáng ngày 12 tháng 11, Trung tâm Chỉ huy phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Nghệ An đã có cuộc họp khẩn với huyện Nghi Lộc bàn các giải pháp phòng chống dịch COVID-19.
Đồng chí Bùi Đình Long, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh, Phó Chỉ huy trưởng thường trực Trung tâm Chỉ huy phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Nghệ An chủ trì buổi làm việc.
Các ca bệnh cộng đồng đầu tiên phát sinh từ các địa bàn xóm Kim Liên, thị trấn Quán Hành và xóm Ngọc Đường, xã Nghi Hoa.
Các ca bệnh có liên quan đến hoạt động tôn giáo, trong đó có việc tổ chức ăn uống, giao lưu, cưới hỏi, qua lại của bà con giáo dân các địa phương giữa các gia đình tại địa bàn Nghi Hòa, thị trấn Quán Hành, Nghi Diên, Nghi Phương.
Từ các ca nhiễm cộng đồng đã lây lan sang học sinh tại các địa phương Nghi Hoa, thị trấn Quán Hành, Nghi Diên, Nghi Phương với 37 trường hợp.
Trong đó, cụ thể có 5 trẻ mầm non, 6 học sinh tiểu học, 25 học sinh trung học cơ sở và 1 học sinh trung học phổ thông.
Sau khi phát hiện các ca bệnh COVID-19, huyện Nghi Lộc đã triển khai quyết liệt các giải pháp phòng chống và dập dịch, thông báo cho người dân về các ca bệnh, tình hình dịch, vận động người dân có liên quan đến ca bệnh khai báo, xét nghiệm, tổ chức khoanh vùng cách ly và lập chốt kiểm soát với 2.010 hộ với 9.120 nhân khẩu.
Huyện đã thông báo dập dịch với cấp độ 4 tại xã Nghi Hoa, Nghi Diên, Nghi Dương và thị trấn.
Tổ chức truy vết kịp thời các ca bệnh và các ca nghi ngờ, triển khai cách ly 670 F1 nguy cơ cao, tổ chức xét nghiệm cho các trường hợp F1, lấy mẫu cộng đồng cho 10.000 dân, phun phòng khử khuẩn khu vực liên quan ca bệnh, triển khai tiêm chủng vaccine phòng COVID-19 an toàn, đảm bảo tiến độ.
Phân tích nhận định tình hình dịch trên địa bàn huyện Nghi Lộc, Phó giáo sư tiến sĩ Dương Đình Chỉnh, Phó Chỉ huy trưởng Trung tâm Chỉ huy phòng chống dịch COVID-19 tỉnh, Giám đốc Sở Y tế Nghệ An nêu rõ, tình hình dịch COVID-19 ở Nghi Lộc diễn biến rất phức tạp, liên quan đến các trường học và các hoạt động tôn giáo, có nhiều nguy cơ dịch bùng phát lan rộng.
phân tích nhận định tình hình dịch trên địa bàn huyện nghi lộc phó giáo sư tiến sĩ dương đình chỉnh phó chỉ huy trưởng trung tâm chỉ huy phòng chống dịch covid mười chín tỉnh giám đốc sở y tế nghệ an nêu rõ tình hình dịch bùng phát lan rộng
Thái bình thường mới, tăng cường kiểm tra, củng cố, động viên để tổ Covid cộng đồng hoạt động ngày càng hiệu quả.
Mở rộng việc cách ly F1 theo mô hình liên gia, xem xét nâng cấp độ dịch ở một số địa bàn có nguy cơ, thực hiện nghiêm việc cách ly phong tỏa, đảm bảo an ninh xã hội ở khu vực phong tỏa.
Đồng chí Bùi Đình Long nêu rõ, hiện nay tình hình dịch trên địa bàn tỉnh diễn biến rất phức tạp, một số ca nhiễm ngày một tăng, trong khi đó một bộ phận người dân và một số cấp ủy chính quyền đã bắt đầu chủ quan, lơ là trong việc chống dịch.
Tại địa bàn huyện Nghi Lộc, dịch COVID-19 có nguy cơ bùng phát trên diện rộng.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Nghệ An cho biết, trong 12 giờ qua, từ 6 giờ đến 18 giờ ngày 22 tháng 11, tại 11 huyện, thành phố, thị xã trong tỉnh Nghệ An phát hiện 47 trường hợp dương tính với SARS-CoV-2, trong đó có 5 trường hợp phát hiện trong cộng đồng, 42 trường hợp đã cách ly từ trước, 31 trường hợp là F1, 4 trường hợp trong vùng phong tỏa, 7 trường hợp từ các tỉnh phía Nam trở về Nghệ An.
Như vậy, đến 18 h ngày 22 tháng 11.
Tại 21 huyện, thành phố, thị xã trong tỉnh Nghệ An đã phát hiện 3.723 trường hợp dương tính với SARS-CoV-2. Trong đó, nhiều nhất là thành phố Vinh với 833 trường hợp, huyện Nghi Lộc 384 trường hợp. Toàn tỉnh cũng đã có 2.868 bệnh nhân COVID-19 đã được điều trị khỏi bệnh ra viện.
Huyện Mê Linh, Hà Nội phong tỏa tạm thời công ty Chuyên Phun, khu công nghiệp Quang Minh sau khi ghi nhận 12 trường hợp F0 và một số trường hợp test nhanh dương tính.
Thông tin trên được ông Lê Văn Khương, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Mê Linh, Hà Nội xác nhận với Tuổi Trẻ Online trưa ngày 22 tháng 11.
Theo ông Khương, trước đó trong quá trình xét nghiệm cho các công nhân ở khu công nghiệp Quang Minh, ngành y tế phát hiện một số trường hợp công nhân làm tại công ty Chunfun test nhanh dương tính với SARS-CoV-2.
Sau đó, ngành y tế đã lấy mẫu xét nghiệm PCR cho các công nhân này và những người liên quan.
Đến trưa nay đã có kết quả 12 trường hợp F và đang tiếp tục xét nghiệm khẳng định một số trường hợp khác.

Để tiến hành giả soát trường hợp tiếp xúc, bóc tách f khỏi cộng đồng.
Bước đầu, địa phương đã đưa khoảng 70 F1 đi cách ly tập trung và gửi văn bản thông báo tới các địa phương có người lao động cư trú để phối hợp phòng chống dịch.
Hiện nay công ty đang có 20 người ở tại chỗ để điều hành.
Được biết, công ty Chunfun có vốn 100% của Đài Loan, quy mô 320 công nhân.
Công ty trách nhiệm hữu hạn Chunfun và tên đăng ký là công ty trách nhiệm hữu hạn Chunfun.
Đã hoạt động hơn 17 năm trong lĩnh vực kinh tế sản xuất phụ tùng và bộ phận phụ trợ cho xe cơ động.
Sáng ngày 22 tháng 11, Trung tâm Y tế huyện Quốc Oai cũng phát đi thông báo khẩn yêu cầu người làm việc tại các công ty OneTech, công ty Vinh Quang và công ty Venery đều thuộc khu công nghiệp Thạch Thất, Quốc Oai khẩn trương khai báo y tế.
Theo Trung tâm Y tế Quốc Oai, có 11 trường hợp làm việc tại ba công ty trên địa bàn huyện vừa có kết quả dương tính với test nhanh COVID-19.
Trong đó, công ty Onetech có 8 trường hợp.
Công ty Vinh Quang hai trường hợp và công ty Venery một trường hợp F nghi ngờ.
Cả ba công ty trên có khoảng hơn 400 người thường trú trên địa bàn huyện Quốc Oai.
Trung tâm y tế huyện đã phối hợp với công an thị trấn Quốc Oai dừng mọi hoạt động sản xuất, phong tỏa tạm thời với ba công ty trên để điều tra.
Ra soát các trường hợp có liên quan, chờ kết quả khẳng định PCR của các trường hợp trên.
Theo Y tế Hà Nội, cộng dồn số F trong đợt dịch thứ tư từ ngày 29 tháng 4 đến tối ngày 21 tháng 11 là bảy.
Trong đó số f ghi nhận trong cộng đồng là 2 852 ca.
Trong ngày 21 tháng 11, trên địa bàn Hà Nội đã ghi nhận thêm 218 ca dương tính với SARS-CoV-2, trong đó có 100 ca cộng đồng.
Mặc dù triển khai nhiều biện pháp phòng dịch và đẩy nhanh tiến độ tiêm chủng.
Nhưng nhiều địa phương trên cả nước vẫn ghi nhận số ca nhiễm cao, khoảng 1/2 là F cộng đồng.
Nhiều địa phương đã tiếp tục siết chặt một số hoạt động trên địa bàn, xây dựng thêm kịch bản để ứng phó với diễn biến dịch.
Trong ngày 21 tháng 11.
Cả nước đã ghi nhận 9.882 ca f mới tại 57 địa phương, trong đó 5.361 ca trong cộng đồng, chiếm tỷ lệ hơn 54%.
Thành phố Hồ Chí Minh vẫn đang là điểm nóng nhất của cả nước.
Dù địa phương này đã chuyển sang chủ trương thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19 theo nghị quyết của chính phủ.
Tuy nhiên, do thành phố là đầu mối giao thương và lao động, mầm bệnh trong cộng đồng vẫn ở mức cao.
Thành phố Hồ Chí Minh tiếp tục ghi nhận số lượng F mới và tỷ lệ tử vong cao nhất cả nước.
Đáng lo ngại, khoảng 2 tuần gần đây, số ca bệnh mới tại thành phố đang tăng trở lại, trung bình trên 1.000 ca trên một ngày.
Ngành y tế tp hcm đã chuẩn bị sẵn sàng nhiều kịch bản để ứng phó với diễn biến dịch.
Thành phố cũng đang tăng cường thêm thuốc để cấp cho các f tại nhà.
Kích hoạt hệ thống chăm sóc, tư vấn cho F và kéo giảm tỷ lệ tử vong ở mức thấp nhất.